Nếu mà người ta nghi ngờ một trong số những cái người đó là người biết Nà Ma Ngũ Hải thì người ta sẽ tìm cách để trả thù và người ta sẽ lôi kéo bạn bè và người thân mình tham gia giúp sức.
Ông Vàng Diêu Sài là bố của Vàng Văn Phủng, một trong ba đối tượng gây ra cái chết của mẹ con bà Vàng Thị Chủng.